Để chuẩn bị cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 trong thời điểm dịch COVID-19 có diễn biến phức tạp.
Ban chỉ đạo thi tốt nghiệp trung học phổ thông tp Hà Nội đã thành lập 30 đoàn kiểm tra công tác.
Để chuẩn bị cơ sở vật chất và các điều kiện phòng chống dịch của các điểm thi trên địa bàn thành phố.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, tại 143 điểm thi trên địa bàn thành phố.
Đều đã chuẩn bị xong mỗi điểm thi hai phòng thi dự phòng.
Sở cũng đã bổ sung lực lượng làm thi, sẵn sàng đáp ứng các tình huống xảy ra như học sinh ốm, sốt.
Học sinh bị cách ly tại điểm cách ly tập trung.
Các học sinh đang bị cách ly tập trung sẽ thi chung một điểm.
Tại điểm thi cách ly này sẽ được trang bị đầy đủ thiết bị, bảo đảm an ninh, an toàn, bảo mật.
Và trang thiết bị phòng chống dịch covid mười chín theo quy định.
Có biện pháp bảo đảm an toàn sức khỏe cho các thành viên của điểm thi.
Cho ban vận chuyển và bàn giao đề thi như khử khuẩn, khẩu trang, đo thân nhiệt, áo bảo hộ.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 sẽ diễn ra từ ngày tám đến ngày 10 tháng 8.